Giới chức Trung Quốc thông báo kể từ 0 giờ ngày mai 13 tháng 12 sẽ chính thức cho dừng hoạt động ứng dụng.
Thẻ hành trình liên lạc vốn được triển khai để truy vết những người từng đi đến những khu vực có nguy cơ cao.
Về dịch bệnh COVID-19. Động thái này được xem là dấu mốc quan trọng trong chiến lược phòng chống COVID-19 của Bắc Kinh.
Quyết định gỡ bỏ ứng dụng trên được đưa ra sau khi Trung Quốc công bố chấm dứt phong tỏa quy mô lớn.
Cách ly bắt buộc tại các cơ sở tập trung và nới lỏng hơn nữa các quy định xét nghiệm.
Được triển khai từ năm 2020, ứng dụng thẻ hành trình liên lạc theo dõi lịch sử đi lại của người dùng.
Dựa trên tín hiệu điện thoại của họ, xếp thành 4 cấp nguy cơ phơi nhiễm COVID-19.
Đây là một phần quan trọng của chính sách Zero Covid của Trung Quốc.
Ứng dụng này đã được thay đổi nhiều lần, với lần cuối cùng trong năm nay rút ngắn thời gian truy vết từ 14 ngày xuống còn 7 ngày.